Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp thì kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2020 cũng đang cận kề.
Bộ Giáo dục và Đào tạo dự kiến sẽ phân các đối tượng thí sinh theo 4 nhóm F0, F1, F2 và các thí sinh khác.
Cụ thể, thí sinh nếu dương tính với COVID-19 phải cách ly và điều trị nên không thể dự thi.
Được xem xét đặc cách công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông theo quy định hiện hành.
Thí sinh thuộc diện phải cách ly tập trung được bố trí thi tại điểm thi dự phòng có trang bị các phương tiện phòng chống dịch theo quy định của ngành y tế.
Đối với thí sinh thuộc diện F2 thi tại phòng thi dự phòng của điểm thi.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng cho biết hiện tại việc tổ chức kỳ thi vẫn diễn ra bình thường từ ngày 8 đến ngày 10 tháng 8 theo quy chế.
Đồng thời tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong trường học.
Ngoài ra, Bộ Giáo dục cũng yêu cầu phụ huynh đưa con em đến các điểm thi đứng cách cổng điểm thi.

đồng thời tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín trong trường học

Đánh giá ban đầu là đã kiểm soát được tình hình liên quan tới hai ca mắc mới trên địa bàn thành phố.
Thưa quý vị, vào tối qua ngày 29 tháng 7, Bộ Tư lệnh Quân khu 5 đã tiến hành phun hóa chất tiêu độc khử trùng.
Trong khu vực bị phong tỏa phường Thạch Thang, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Và đợt phun xịt lần 2 này nhằm đảm bảo an toàn cho người dân phòng chống lây nhiễm dịch COVID-19.
Trong khu vực phong tỏa này.
Các đơn vị của quân khu 5 đã tiến hành phun hóa chất khử trùng.
Tại khu vực phường Thạch Thang, quận Hải Châu.
Đây là nơi có 3 bệnh viện và một số khu dân cư đang bị phong tỏa để phòng chống dịch COVID-19.
Đợt phun xịt lần này còn được triển khai trên 70.000 m2 thuộc các tuyến đường bị phong tỏa.
Gồm Đống Đa, Hải Phòng, Nguyễn Thị Minh Khai.
Một phần đường Ông Ích Khiêm cũng được các xe chuyên dụng phun xịt khử khuẩn.
Nhằm đảm bảo an toàn cho người dân phòng chống lây nhiễm dịch COVID-19 trong khu vực bị phong tỏa.
Hàng chục máy phun cầm tay cũng đã được lực lượng phòng hóa và y tế dự phòng quân khu.
Triển khai phun xịt khử khuẩn tại các kiệt hẻm nhỏ và khu vực dân cư trong khu cách ly.
Trước tình hình dịch Covid-19 đang diễn biến phức tạp vào sáng nay.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam cũng đã ban hành quyết định cách ly xã hội.
Tại thành phố Hội An theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ để phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam cũng đã quyết định tạm dừng một số hoạt động.
Tại thị xã Điện Bàn và huyện Đại Lộc để chống dịch.
Theo đó, bắt đầu từ 0 giờ ngày 31 tháng 7 năm 2020 đến 0 giờ ngày 14 tháng 8 năm 2020.
Thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam thực hiện nghiêm việc cách ly xã hội theo tinh thần của chỉ thị số 16.
Của Thủ tướng Chính phủ, đảm bảo giãn cách xã hội, giữ khoảng cách giữa người với người.
Cộng đồng với cộng đồng, yêu cầu người dân ở trong nhà, hạn chế tối đa việc ra đường.
Trừ các trường hợp thật sự cần thiết, không tập trung quá hai người trở lên tại các nơi công cộng.
Phạm vi công sở, trường học, bệnh viện và phải giữ khoảng cách tối thiểu là 2 mét.
Thành phố Hội An tạm dừng các hoạt động giáo dục và đào tạo, văn hóa, thể thao, lễ hội, hội thi.
Hội diễn, lễ kỷ niệm, triển lãm, nghi lễ tôn giáo, các khu điểm du lịch.
Khu di tích lịch sử văn hóa danh lam thắng cảnh và đón khách du lịch bãi tắm biển.